Từ 0 giờ ngày 15 tháng 9, 4 khu phố tại thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương đã kết thúc thời gian cách ly y tế.
Các khu phố được dỡ bỏ cách ly y tế tại thành phố Hải Dương gồm toàn bộ ngõ 64 phố Quang Trung.
Đoạn từ số nhà 154 đến số nhà 210 phố Ngô Quyền, khu phố Nguyễn Văn Linh, chiều từ điểm tiếp giáp khu nhà trọ.
đến điểm giao cắt đường Thanh Bình, khu phố Lại Kim Bảng từ điểm giao cắt với phố Tăng Bạt Hổ.
Đến điểm giao cắt phố Trần Khắc Trung.
Đến hết ngày 14 tháng 9, tỉnh Hải Dương còn 3 bệnh nhân đang điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Hải Dương.
169 trường hợp cách ly, trong đó 135 trường hợp cách ly tập trung, 34 trường hợp cách ly tại nhà.